Liên quan đến vụ án gian lận bảo hiểm y tế xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam vào năm 2020.
Vào ngày 25 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã mở phiên sơ thẩm xét xử đối với các bị cáo liên quan tới vụ việc.
Gồm Nguyễn Tấn Bá, bác sĩ khoa nội tim mạch, Lương Thanh Trung và Nguyễn Văn Sơn cùng là điều dưỡng.
Phạm Thị Bích Trâm, chuyên viên giám định bảo hiểm y tế và Nguyễn Thị Hồng Hải.
Nguyên Phó trưởng phòng giám định bảo hiểm y tế của bệnh viện.
Theo có trạng với chức vụ trưởng khoa nội tim mạch Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Nguyễn Tấn Bá trong quá trình khám và điều trị bệnh biết rõ 22 bệnh nhân bị hẹp động mạch vành nhẹ.
Không cần phải dùng thủ thuật đặt stent. Tuy nhiên, vì mục đích cá nhân, Bá đã chỉ đạo các bị cáo Trung.
Và Sơn lập khống hồ sơ các bệnh nhân này có thực hiện thủ thuật đặt stent nong động mạch vành.
Nhằm mục đích chiếm đoạt 22 stent và vật tư thiết bị y tế kèm theo.
sau đó chuyển hồ sơ
Chuyển hồ sơ đã lập khống cho bệnh viện để tổng hợp và thanh toán bảo hiểm y tế.
Với Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Nam.
Hành vi của các bị can đã gây thiệt hại cho quỹ bảo hiểm y tế hơn 829 triệu đồng.
Gây thiệt hại cho Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam hơn 162 triệu đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tấn Bá 2 năm tù, bị cáo Lương Thanh Trung và Nguyễn Văn Sơn.
Cùng bị tuyên phạt một năm tù cho hưởng án treo về tội gian lận bảo hiểm y tế.
Các bị can Nguyễn Thị Hồng Hải và Phạm Thị Bích Trâm bị xử phạt 70 triệu đồng do thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.